Điều tra nhóm 6 thanh thiếu niên chuyên đi trộm đêm ở Long An.
Đẩy nhanh xây dựng cải tạo công viên.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ mời quý vị theo dõi phần thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra về hành vi gây mất trật tự công cộng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ghen tuông.
Theo đó, vào khoảng 19 h 45 phút ngày 21 tháng 3, Công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại phố đi bộ Hoàng Diệu, tổ 18, phường Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Có một số đối tượng sử dụng hung khí, ẩu đả, gây mất trật tự công cộng, gây hoang mang dư luận.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an thành phố Lai Châu đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương tới hiện trường làm rõ vụ việc, ngăn chặn.
Bắt giữ các đối tượng, thu giữ hung khí gây án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, ngày 21 tháng 3, Vũ Thị Xuyến, sinh năm 1988.
Cùng 8 người có quan hệ họ hàng là Vũ Thị Ngọc, sinh năm 1990.
lê thái học sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Vũ Thị Xuân, sinh năm 1900.
Nguyễn Văn Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
nguyễn thái thành sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
nguyễn đức mạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Nguyễn Thái Thịnh, sinh năm 1968.
Vũ Thị Mơ, sinh năm 1900.
Tất cả đều trú tại tỉnh Lào Cai, đi trên hai xe ô tô đến thành phố Lai Châu.
Tìm HHP là chồng của Xuyến để nói chuyện vì nghi ngờ P đến thành phố Lai Châu.
Để quan hệ tình ái với NTH sinh năm 1984, thành phố Lai Châu.
Nhóm của Xuyến đến khu vực nhà Hát, thấy P đang ăn cơm cùng hai con của Hát.
Trong khi Xuyến to tiếng với P thì Phạm Thị Ngọc Yến, sinh năm 1985, em dâu của Hát đến.
Hai người đã xảy ra cãi nhau rồi Yến gọi thêm chồng là Nguyễn Trung Hiếu, sinh năm 1986.
Em trai ruột của Hát đến hỗ trợ.
Hiếu cùng em họ là Đỗ Anh Tuấn, sinh năm 1994, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, cùng đến trợ giúp Yến.
Hai bên lời qua tiếng lại, tiếp đó Hiếu dùng tay tấn công Lê Thái Học.
Thấy vậy, 7 người trong nhóm Xuyến lao vào dùng ghế nhựa và một số vật cứng.
Tấn công Hiếu bị thương nhiều vị trí trên người.
Lúc này, Tuấn chạy về nhà Hiếu lấy một chiếc búa đình và một con dao quay lại.
Dùng sống dao tấn công Lê Thái Học.
Sau đó Tuấn đưa chiếc búa sắt cho Hiếu để tấn công Thành, Linh trong nhóm của Xuyến.
Sự việc làm náo loạn khu phố, có nhiều người dân quay clip đăng lên mạng xã hội gây hoang mang trong cộng đồng.
Do có nhiều người can ngăn và thấy có lực lượng công an đến, nhóm hỗn chiến đã tự giải tán.
Hiếu và ba người trong nhóm Xuyến là Học, Thành, Linh bị thương tích nhẹ vùng lưng.
Chân, tay, đầu.
Hiếu về nhà cố thủ, đến sáng 22 tháng 3 mới mở cửa, chấp hành theo yêu cầu đến công an làm việc.
Giao nộp hung khí là dao và búa sắt.
Đỗ Anh Tuấn cũng bỏ trốn, nhưng hôm sau cũng đã đến công an thành phố trình diện.
Trong ngày 22 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng tham gia gây dối trật tự công cộng.
Gồm Vũ Thị Xuyến, Vũ Thị Xuân, Lê Thái Học, Nguyễn Thái Thành, Lê Anh Tuấn.
Nguyễn Trung Hiếu, Nguyễn Thái Thịnh, Nguyễn Đức Mạnh, Nguyễn Văn Linh.
Để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chiều 22 tháng 3, theo Chủ tịch xã Ea Mờ Đro, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước khiến một học sinh tử vong thương tâm.
Theo thông tin ban đầu, do được nghỉ học nên sáng 23 tháng 3, cháu NHN sinh năm 2015.
Học sinh trường tiểu học Huỳnh Thúc Kháng, ra hồ gần nhà bắt ốc.
Đến trưa, người nhà không thấy cháu Hát trở về nên đi tìm.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, người thân phát hiện cháu N đã tử vong.
Ở một hồ nước trên địa bàn Buôn Đờ Hùng, xã Ea Mờ Đro.
Bước đầu, lực lượng chức năng nhận định cháu N trượt chân xuống hồ và đuối nước dẫn đến tử vong.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Mờ Đro, gia đình cháu N thuộc diện hộ nghèo.
Sau khi nhận tin báo, Ủy ban nhân dân xã đã cử cán bộ cùng các đoàn thể tại địa phương.
Đến thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước thông tin.
Ngày 23 tháng 3 vừa qua, trên địa bàn thị xã vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn tại nhà sách Tuấn Minh.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra vụ cháy.
Vụ cháy xảy ra khoảng 19 h 30 phút ngày 23 tháng 3.
Tại nhà sách Tuấn Mình, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà sách.
Nhiều người đã hô hoán và cùng nhau hỗ trợ dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, khói lửa bốc cao ngùn ngụt.
Và có nguy cơ lan sang các nhà dân, hộ kinh doanh sát bên.
Nhiều người nhanh chóng di chuyển đồ đạc ra xa đám cháy.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Bình Phước đã điều động 4 xe chữa cháy cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau hơn 2 giờ, đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng chữa cháy vẫn đang phun nước để làm mát và ngăn không cho đám cháy bùng phát trở lại.
Vụ cháy khiến toàn bộ khu nhà sách bị đổ sập, nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi, nhà dân sát bên bị ảnh hưởng.
Mới đây, Bí thư xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, Long An cho biết đang chỉ đạo công an xã điều tra.
Xử lý nhóm thanh thiếu niên đêm khuya chạy xe máy dọc tuyến giao thông để trộm cắp tài sản của người dân.
Hiện lực lượng đã trích xuất camera, xác định số xe, đối tượng nghi vấn để mời làm việc.
Khoảng 22 h 21 phút ngày 21 tháng 3.
Nhóm 6 đối tượng thanh thiếu niên đi chung 3 xe máy lưu thông trên đường tỉnh từ Trà Cú vào hướng thị trấn Hậu Nghĩa, huyện Đức Hòa.
Khi đến địa phận ấp Tân Bình, xã Hòa Khánh Tây.
Nhóm phát hiện trước sân bán khóm chỉ đậy lại bằng tấm bạt ni lông.
Trong nhà đóng cửa không người trông coi.
Lập tức chúng dừng phương tiện ven lộ.
Ba đối tượng bước xuống, chạy vào, kéo tấm bạt lên, chui vô lựa lấy nhiều trái khóm chín rồi lần lượt chạy ra xe.
Có đối tượng lấy xong còn chê trái nhỏ, chưa chín, bỏ trở lại, lựa lấy một số trái to hơn.
Hành động của nhóm này diễn ra trong hơn 4 phút, sau đó đối tượng nổ máy xe chạy khỏi khu vực.
Theo chủ sạp hàng cho biết, đây không phải là lần đầu tiên bị trộm.
Do trái cây nhiều nên chủ sạp không thể dọn vào nhà nên bị nhóm đối tượng ghé thăm nhiều lần.
Và một số người mua bán ven lộ cũng gặp trường hợp như vậy.
Công an xã giả soát số xe, nhận dạng đạo trích đêm khuya để mời làm việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Ngày 23 tháng 3, Công an huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ Hoàng Quốc Anh, sinh năm 1984.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khuya 1 tháng 3, anh TAT sinh năm 1994 gặp tai nạn và bị thương trên đường Nguyễn Thị Trì, huyện Củ Chi.
Anh Tê bị thương nên cầu cứu người đi đường.
Lúc này, Hoàng Quốc Anh đi ngang qua, thấy anh Tê có nhiều tiền, tài sản.
Rơi ra ngoài nên nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Hoàng Quốc Anh đến chỗ nạn nhân lấy 4 triệu đồng tiền mặt, điện thoại iPhone 14 Pro, một dây chuyền vàng 18K, trọng lượng 2,5 chỉ.
Quốc Anh nhờ người bán vàng và điện thoại được hơn 12 triệu đồng rồi tiêu xài cá nhân.
Nhận tin báo, công an huyện Củ Chi khoanh vùng, xác định Quốc Anh là người thực hiện hành vi trên.
Nên tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của gã tại ấp Chợ Củ, xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi.
Trong quá trình điều tra, công an huyện Củ Chi đã tiến hành cho Quốc Anh xác định nơi thực hiện hành vi và chiếm đoạt tài sản.
Xác định địa điểm mua ma túy.
Tối 23 tháng 3, tin từ Ủy ban Nhân dân xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, Nghệ An cho biết.
Chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng vừa trục vớt thành công một chiếc xe tải lao xuống vực thủy điện Khe Bố.
Theo đó, vào hồi 15 h 40 phút ngày 23 tháng 3, một chiếc xe tải có trọng lượng 1,5 tấn.
Do tài xế Nguyễn Văn Đông, chú tại xã Xá Lượng, huyện Tương Dương, Nghệ An điều khiển.
Trong khi đổ đất tại km 154 thuộc địa phận bản Mòm, thị trấn Thạch Giám, đã không may mất lái lao xuống lòng hồ thủy điện Khe Bố.
Trong tình huống khẩn cấp, tài xế đã kịp nhảy ra khỏi cabin nên rất may không có thiệt hại về người.
Hiện tài xế Nguyễn Văn Đồng đã được gia đình đưa đi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Cửa Đông, thành phố Vinh, Nghệ An.
Sau khi xảy ra tai nạn, gia đình, chính quyền địa phương, nhân dân đã huy động nhiều phương tiện đến ứng cứu.
Tuy nhiên, do địa hình hiểm trở, lòng hồ nước sâu nên phải mất hơn một ngày đêm mới trục vớt được xe tải lên khỏi mặt nước và ra khỏi nơi bị nạn.
Cũng trong tối 23 tháng 3, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông số 14, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết.
Vào khoảng 16 h 10 phút cùng ngày, tại đường dẫn vành đai 3 trên cao, giao với Pháp Vân Cầu Giẽ.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn.
Khi đó, ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 29LD 314XX kéo theo container chở bia do anh HVB sinh năm 1987 ở Con Cuông, Nghệ An điều khiển.
Đến khúc cua nhập vào làn cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, chiều hướng vào nội thành Hà Nội thì bị bật chốt cửa xe, khiến nhiều thùng bia bị đổ xuống đường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông số 14 đã cử cán bộ đến phân luồng giao thông và phối hợp với nhà xe cùng người dân.
Thu dọn hiện trường. Thưa quý vị, trong quá trình đô thị hóa, với mật độ dân số ngày càng đông đã dẫn tới hệ quả là thành phố Hà Nội đang thiếu diện tích vườn hoa, công viên cây xanh, sân chơi cho người dân trong các khu dân cư.
Trước thực trạng đó, đông đảo ý kiến đều cho rằng chính quyền thành phố cần đẩy nhanh hơn công tác xây dựng, cải tạo công viên cây xanh, vườn hoa.
Căn cứ theo quy chuẩn quốc gia về xây dựng đã đề ra chỉ tiêu tại các đô thị cần phải bảo đảm tối thiểu bình quân diện tích cây xanh theo đầu người.
Là 2 m² trên người. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tiêu chí này ở thủ đô Hà Nội mới chỉ đạt khoảng 0,9 m² trên người.
Trong khi suốt lịch sử hơn 130 năm hình thành, phát triển đến nay, thành phố Hà Nội đang sở hữu một hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh tương đối đa dạng.
Chỉ tính riêng các quận nội đô đang vận hành, quản lý 63 vườn hoa, công viên cây xanh với diện tích 280 ha, chiếm khoảng 2% tổng diện tích đất tự nhiên.
Trong đó có nhiều vườn hoa, công viên đã gắn với những.
Sự kiện lịch sử và trở thành di tích văn hóa quan trọng của đất nước cũng như thủ đô như công viên Bách Thảo, công viên Thống Nhất, công viên Lenin, công viên Tuổi Trẻ, công viên nước Hồ Tây.
Tuy nhiên, cùng với quá trình đô thị hóa, hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh đang ngày càng thiếu hụt so với tỷ lệ đơn vị ở.
Cùng với đó là tình trạng thiếu chặt chẽ trong công tác quản lý, bảo vệ, lấn chiếm đất vườn hoa, công viên để xây dựng và kinh doanh.
Đã khiến nhiều hệ thống hạ tầng tại những địa điểm này bị xuống cấp nghiêm trọng, thiếu hụt diện tích.
Đáng chú ý, thực trạng này không chỉ diễn ra ở những vườn hoa nhỏ trong khu dân cư, mà ngay cả những công viên lớn cũng trong tình cảnh tương tự.
Trước thực trạng thiếu diện tích sử dụng và việc xuống cấp của hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh trên địa bàn thành phố.
Thành ủy Hà Nội đã ban hành chương trình 03 CTRTU về chỉnh trang, phát triển đô thị và kinh tế đô thị.
Trong đó có nội dung quan trọng ưu tiên đến hệ thống hạ tầng cây xanh.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành kế hoạch nâng cấp, cải tạo, xây dựng mới vườn hoa, công viên cây xanh trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2021-2025, đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ nâng cấp, cải tạo 45 công viên vườn hoa hiện có theo hai cấp độ.
Tùy vào vị trí, quy mô công trình và mức độ xuống cấp.
Nhưng đánh giá một cách khách quan, công tác này vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Do việc liên tục phải điều chỉnh quy hoạch sau khi mở rộng địa giới hành chính.
Thiếu nguồn lực tài chính, xã hội hóa chưa hài hòa.
Nên nhiều dự án rơi vào tình trạng triển khai chậm.
Thậm chí lượng lớn diện tích đất công cộng quy hoạch cho vườn hoa, công viên cây xanh bị bỏ hoang trong một thời gian dài.
Đánh giá về công tác cải tạo, nâng cấp vườn hoa, công viên trên địa bàn thủ đô.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An, Viện trưởng Viện Tài nguyên Môi trường Cộng đồng cho biết.
Những năm qua, công tác cải tạo nâng cấp, xây dựng mới hệ thống vườn hoa, công viên cây xanh của Hà Nội.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực, một số công viên được sống lại sau thời gian bị bỏ hoang xuống cấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An kiến nghị, nhưng thực tế cũng phải nhìn nhận rằng.
Một số quận huyện mặc dù vào cuộc nhưng vẫn chưa thực sự quyết tâm.
Vì vậy, thời gian tới để công tác này được hiệu quả.
Chính quyền thành phố cần có sự phân cấp, phân quyền cụ thể, rõ ràng cho các cơ quan, đơn vị, địa bàn.
Và cũng phải có chế tài, nêu rõ đối với những bộ phận cá nhân chưa làm tốt.
Đồng thời vị chuyên gia cũng cho rằng.
Chính quyền thành phố Hà Nội phải làm tốt việc huy động các nguồn lực xã hội.
Có sự tham gia của tất cả các bên liên quan, nhà nước, người dân, doanh nghiệp.
Để công tác cải tạo, nâng cấp, xây mới vườn hoa, công viên cây xanh được tổ chức thực hiện nhanh hơn.
Tối 23 tháng 3, nhằm lan tỏa hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Hệ thống đèn chiếu sáng trang trí.
Biển quảng cáo.
Tại một số địa điểm quan trọng, khu vực công cộng trên nhiều tuyến phố của Hà Nội đã được tắt trong vòng 1 giờ.
Theo đó, tối 23 tháng 3, Hà Nội thực hiện chiến dịch giờ trái đất.
Kêu gọi mọi người cùng nhau tắt các thiết bị điện trong 1 giờ đồng hồ.
Từ 20 h 30 đến 21 h 30 phút.
Đây là sự kiện quốc tế tổ chức vào thứ Bảy cuối cùng của tháng 3 hàng năm.
Nhằm tiết kiệm điện để bảo vệ môi trường.
Các địa điểm nổi tiếng, khu vực công cộng, tuyến phố trên địa bàn Hà Nội.
Như đền Ngọc Sơn, Tháp Rùa.
Cầu Thầy Húc, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Xung quanh các khu vực Hồ Gươm, Nhà hát lớn Hà Nội.
Hồ Trúc Bạch, trụ sở Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các trụ sở ban ngành của thành phố.
Đã tiến hành hoạt động tắt đèn chiếu sáng, tắt biển quảng cáo.
Các hộ kinh doanh, buôn bán xung quanh Hồ Gươm tắt điện hưởng ứng giờ trái đất.
Thay vì sử dụng điện, nhiều hàng quán và khách hàng đã sử dụng đèn điện thoại để mua bán.
Các xe bán hàng rong sử dụng đèn tích điện để thu hút người mua.
Hệ thống điện tại đài phun nước trên quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục được giảm tải.
Không chỉ các địa điểm nổi tiếng, khu vực công cộng.
Nhiều tòa nhà cao tầng cũng tắt các thiết bị điện không cần thiết trong giờ trái đất.
Nhiều quán cà phê đã tắt đèn và sử dụng nến để hưởng ứng lời kêu gọi tiết kiệm năng lượng.
Tắt đèn trong giờ trái đất dù chỉ mang tính biểu tượng.
Tuy vậy, hiệu quả tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức bảo vệ môi trường là rất lớn.
Trong thời gian diễn ra giờ trái đất 2024, từ 20 h 30 đến 21 h 30 phút ngày 23 tháng 3.
Cả nước đã tiết kiệm được sản lượng là 428.000 kW điện.
Ảnh chụp người dân mua nước tại máy bán hàng tự động trong không gian tối om.
Không chỉ tại Hà Nội, tối 23 tháng 3, nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Cũng đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Với thông điệp tiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.